Cùng với Quảng Nam, các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận cũng đang tích cực kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Tuy nhiên hiện tại vẫn còn nhiều tàu thuyền đang hoạt động trên biển với gần 40.000 lao động còn đang ở ngoài khơi.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo phòng chống lụt bão miền Trung, tính đến 7 giờ sáng nay.
Các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận đã thông báo hướng dẫn cho hơn 40.000 tàu với khoảng 200.000 lao động.
Biết diễn biến của bão số 5 để chủ động phòng tránh.
Do vẫn còn hơn 5.300 tàu thuyền với gần 39.500 lao động hoạt động trên biển.
Nên công tác kêu gọi tàu thuyền vào bờ hoặc tìm nơi tránh trú an toàn vẫn đang được tiếp tục thực hiện.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho ngư dân, các tỉnh Thừa Thiên Huế, Bình Định, Khánh Hòa, Ninh Thuận.
Đã có lệnh cấm biển, không cho phương tiện ra khơi.